Tại buổi tiếp bà Gerda Verburg, trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, điều phối viên về phong trào mở rộng quy mô dinh dưỡng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc đối với Việt Nam trong việc thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ, trong đó có các mục tiêu liên quan dinh dưỡng và sức khỏe.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn hết sức coi trọng, đặc biệt quan tâm vấn đề dinh dưỡng nhằm đẩy mạnh việc cải thiện tình trạng dinh dưỡng của người dân, nâng cao tầm vóc, thể lực và trí tuệ, góp phần cải tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước.
Bà Warburg cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp. Chúc mừng Việt Nam có nghị quyết của Đảng, chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ liên quan vấn đề dinh dưỡng.
Trong hai văn kiện quan trọng này, Liên Hợp Quốc nhận thấy đều có những chi tiết quan trọng vạch ra hướng thực hiện giữa các bộ ngành, đơn vị là để cải thiện dinh dưỡng.
Chúng ta đề cập vấn đề chống suy dinh dưỡng, còi cọc trong 1.000 ngày đầu tiên của đứa trẻ, quyết định sự phát triển chiều cao, thể chất, tinh thần sau này.
Một điều quan trọng là Viện Dinh dưỡng của Việt Nam phải kết nối, điều phối để có liên kết đa ngành của nhiều thành phần cơ quan, tổ chức hoạt động về dinh dưỡng.
Bà ấn tượng sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam dành cho vấn đề dinh dưỡng. Đây là tiền đề để Việt Nam phát triển thành công lĩnh vực này.
Nhất trí với ý kiến của bà Verburg, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam luôn phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan của Liên Hợp Quốc trong vấn đề dinh dưỡng.
Trong thực hiện mục tiêu phát triển thiên niên kỷ và mục tiêu phát triển bền vững thì Việt Nam luôn là nước đi đầu.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã có nghị quyết về vấn đề dinh dưỡng. Thủ tướng Chính phủ cũng có chỉ thị về vấn đề này.
Công tác dinh dưỡng được triển khai quyết liệt và nghiêm túc, huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Nhiều chương trình như sữa học đường, phổ cập cơ cấu bữa ăn cho người dân, chống béo phì được triển khai tốt. Các cấp các ngành vào cuộc đồng bộ, đặc biệt là quan tâm vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Chính phủ cũng có những cơ chế chính sách, chương trình nhằm cải thiện dinh dưỡng, thể chất cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính phủ cũng coi trọng sự tham gia của khu vực kinh tế tư nhân, coi kinh tế tư nhân là động lực của quá trình phát triển kinh tế xã hội, trong đó có việc tăng cường dinh dưỡng.